Huyện Sapa, tỉnh Lào Cai là địa phương thường xuyên phải hứng chịu các đợt rét đậm rét hại kéo dài.
Do đó, bên cạnh việc phòng chống rét cho người thì việc bảo đảm cho đàn gia súc cũng luôn được các ngành chức năng và người dân quan tâm.
Nhiều giải pháp đã được triển khai để bảo vệ đàn gia súc tại đây.
Con trâu con bò trước kia được nuôi để lấy sức kéo là chủ yếu.
Thì nay đã trở thành sinh kế thoát nghèo của người dân vùng cao nói chung và gia đình anh Má A Câu, phường Sapa, huyện Sapa nói riêng.